Tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề còn tồn tại và các bộ ngành phải gấp rút hoàn thiện các yêu cầu nhiệm vụ được đề ra trong đề án 06, nếu không sẽ dẫn tới nguy cơ không đảm bảo tiến độ của đề án.
Đây là một trong những nội dung được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại hội nghị giao ban quý 3 và triển khai nhiệm vụ quý 4 của tổ công tác triển khai đề án 06.